Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tháng 8 xuất khẩu gạo tiếp tục gặp bế tắc do không có nhu cầu nhập khẩu gạo mới từ cả thị trường truyền thống và cả các thị trường khác.
Nhiều thị trường xuất khẩu gạo truyền thống đồng loạt giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái như Philippines giảm 66,4%, Malaysia giảm 54,5%, Singapore giảm 36,3% và Hoa Kỳ giảm 37,6%.
Riêng đối với thị trường Trung Quốc, nước tiêu thụ gạo Việt Nam nhiều nhất, chiếm 36 thị phần xuất khẩu gạo, cũng đang tiếp tục quản lý chặt xuất khẩu gạo qua đường tiểu ngạch.
Do đó, 7 tháng qua, xuất khẩu gạo sang thị trường này giảm còn 21,6% về khối lượng và giảm 11,9% về giá trị so với cùng kỳ năm 2015.
Xuất khẩu gạo giảm ngoài yếu tố thị trường trầm lắng, còn có nguyên nhân nguồn cung hạn chế do những thiệt hại trong đợt hạn hán và xâm nhập mặn vừa qua.